Tỉnh ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc tỉnh Hà Nam đã tổ chức lễ kỷ niệm 20 năm ngày tái lập tỉnh, ngày 1 tháng 1 năm 1997, ngày 1 tháng 1 năm 2017 và đón nhận huân chương lao động hạng nhất.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang dự lễ kỷ niệm.
Phát biểu tại buổi lễ, thay mặt lãnh đạo Đảng và Nhà nước, Chủ tịch nước Trần Đại Quang ghi nhận, biểu dương những thành tựu nổi bật 20 năm qua mà Đảng bộ, chính quyền và nhân dân tỉnh Hà Nam đã đạt được.
Đặc biệt trong năm 2016, quy mô tổng sản phẩm trong tỉnh đạt 38.000 tỷ đồng, bình quân đầu người đạt trên 48 triệu đồng, tăng 23 lần so với năm 1997. Đến nay, toàn tỉnh có 59 trên 98 xã đạt chuẩn nông thôn mới.
Chủ tịch nước nhấn mạnh, trong thời gian tới.
Tỉnh Hà Nam cần tiếp tục đổi mới tư duy, đẩy mạnh thực hiện ba khâu đột phá chiến lược phát triển kinh tế xã hội gắn với cơ cấu lại nền kinh tế, chú trọng đổi mới mô hình tăng trưởng theo hướng nâng cao năng suất, chất lượng, hiệu quả.
Tại lễ kỷ niệm, thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã trao huân chương độc lập hạng nhất lần thứ hai, phần thưởng cao quý của Đảng, Nhà nước trao tặng Đảng bộ, chính quyền và nhân dân tỉnh Hà Nam.